Ngày 26 tháng 7 tại ấp 2 xã Xà Phiên, huyện Long Mỹ, tỉnh Hậu Giang đã diễn ra lễ khánh thành công trình.
Nhà bia tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ Trung đoàn 10 sông Hương.
Đến dự có các mẹ Việt Nam anh hùng, anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân, đại diện lãnh đạo tỉnh, huyện Long Mỹ.
Đặc biệt là các cựu chiến binh và thân nhân gia đình liệt sĩ của Trung đoàn 10 ở các tỉnh phía Bắc.
Đã vượt hàng nghìn cây số để về với đồng đội và người thân của mình.
Trung đoàn 10 Sông Hương được thành lập ngày 19 tháng 9 năm 1945 tại Quảng Trị.
Năm 1946, đơn vị vào Nam chiến đấu, dừng chân tại 6 tỉnh miền Tây.
Trong đó có thời gian 2 năm hoạt động và chiến đấu tại huyện Long Mỹ, tỉnh Hậu Giang.
Trong các cuộc kháng chiến đầy gian khổ và ác liệt ấy, đã có nhiều cán bộ chiến sĩ Trung đoàn 10 hy sinh trên khắp mọi miền Tổ quốc.
Riêng tại mảnh đất Hậu Giang này có 418 chiến sĩ đã anh dũng hy sinh.
Đây là công trình có ý nghĩa nhân văn sâu sắc.
Nhằm tưởng nhớ đến các anh hùng liệt sĩ Trung đoàn 10 đã hy sinh để bảo vệ quê hương đất nước.